Ông Steve Darby từng là cựu huấn luyện viên tuyển nữ Việt Nam giành huy chương vàng tại SEA Games 2001.
Sau đó, nhà cầm quân người Anh dẫn dắt tuyển bóng đá nam Thái Lan, U23 Thái Lan, Lào.
Sau trận đấu lượt về giữa tuyển Việt Nam và Thái Lan tại vòng bán kết AFF Cup 2019.
Ông đã gửi cho Dinh nhận định của mình như sau.
Những bài tấn công biên đơn giản và dùng nhiều bóng bổng của đội tuyển Việt Nam không thể tạo ra khó khăn cho Thái Lan.
Những gì xảy ra ở hiệp 2 trận bán kết lượt về AFF Cup 2020 của Việt Nam và Thái Lan tối ngày 26 tháng 12 cho thấy điều này.
Vài điều chỉnh nhân sự là cách chơi kinh nghiệm của Thái Lan khiến cục diện trận đấu an bài từ rất sớm.
Vấn đề của tuyển Việt Nam là nếu họ cứ tiếp tục chơi như vậy.
Có bao nhiêu nhân tố mới ở V-League có thể phù hợp với cách triển khai bóng này?
Hay VFF nên tìm kiếm thêm những cầu thủ gốc Việt Nam đang chơi ở nước ngoài.
Tỷ số 0-0 phản ánh đúng cục diện trận bán kết lượt.
Về AFF Cup 2020 giữa Việt Nam và Thái Lan.
Đội bóng của huấn luyện viên Park Hang-seo chơi nhiệt huyết và nỗ lực.
Nhưng họ không có nhiều sự sáng tạo trong cách vận hành và các bài tấn công.
Tuyển Việt Nam có khởi đầu trận đấu hứa hẹn.
Họ nhập cuộc đúng như mong đợi của giới chuyên môn và người hâm mộ khi đẩy cao tốc độ trận đấu.
Gây sức ép với đối thủ từ rất sớm.
Tuyển Thái Lan cảm thấy sức ép lớn từ đối thủ và có đôi chút lúng túng.
Chanathip Songkrasin bị phong tỏa, điều khác so với trận lượt đi.
Quang Hải tiếp tục là niềm hy vọng lớn của tuyển Việt Nam.
Cậu ấy cầm nhịp, là trung tâm của các đường chuyền và đáng sợ trong những tình huống cố định.
Tuyển Việt Nam cần sự sáng tạo của tiền vệ mang áo số 19.
Lối chơi của Thái Lan vẫn phụ thuộc vào những cầu thủ giàu kinh nghiệm.
Và có đẳng cấp của nền bóng đá như Chanathip và Theerathon Bunmathan.
Chúng ta có thể thấy Theerathon là trung tâm của đợt bóng lên của Voi Chiến.
Nhìn vào biểu đồ nhiệt sau trận đấu, tầm hoạt động của hậu vệ mang áo số 3 rất rộng.
Cần nhớ rằng Theerathon là một hậu vệ trái.
Trên hàng công, Tirso Denda cho thấy sự xuất hiện của một trung phong.
Cậu ấy làm tường, di chuyển rộng và sẵn sàng va đập với trung vệ đối phương.
Nhìn vào những con số thống kê sau khi hiệp 1 kết thúc.
Chúng ta có thể thấy tuyển Việt Nam đáng khen về khía cạnh tinh thần.
Nhưng về mặt lối chơi, họ không tạo ra nhiều tình huống nguy hiểm thực sự.
Cơ hội rõ ràng nhất của tuyển Việt Nam ở hiệp 1, thậm chí là cả trận.
Chỉ đến từ quả đánh đầu sau tình huống phạt góc của Hồ Tấn Tài.
Quang Hải có một tình huống sút phạt nhưng không thật sự gây khó khăn cho thủ môn Thái Lan.
Cho đến phút thứ 44 của hiệp 1, tỷ lệ chuyền bóng chính xác của Việt Nam chỉ 59.
Nếu so với 78% của Thái Lan, điều đó cho thấy sự bế tắc trong lối chơi của Việt Nam.
Chuyền bóng là một trong những yếu tố cơ bản của bóng đá.
Làm không tốt điều căn bản đó, bạn không thể nghĩ tới điều gì lớn hơn.
Đội bóng của huấn luyện viên Park Hang-seo cứ liên tục nhồi bóng vào vòng cấm đối thủ.
Nhưng Thái Lan bằng kinh nghiệm của mình đã kết liễu trận đấu.
Họ phòng ngự bóng bổng xuất sắc.
Những đường tạt và nhồi bóng của tuyển Việt Nam đều bị hóa giải.
Tuyển Việt Nam cần phải nhìn nhận lại lối chơi của mình.
Sau trận đấu này, họ có bao giờ giỏi chơi bóng dài đâu.
Thực tế là tuyển Việt Nam muốn tiếp tục theo đuổi cách chơi đó, cần có những nhân tố mới.
Ngoài kia có bao nhiêu cầu thủ gốc Việt hoặc đang thi đấu ở nước ngoài.
Có thể giúp cải thiện sức mạnh cho đội bóng của huấn luyện viên Park Hang-seo.
Chiến lược gia người Hàn Quốc phải tìm thêm tiền đạo mới để phù hợp với lối chơi này.
Nhưng ở V-League, các chân sút ngoại vẫn đang được ưa chuộng.
Thực ra, đó cũng là vấn đề của tuyển Thái Lan.
Họ vẫn phải dựa vào một chân sút đã 33 tuổi như Teerasil Dangda.
Về tổng thể, Thái Lan chiến thắng xứng đáng.
Vấn đề với tuyển Việt Nam bây giờ là họ sẽ đối mặt như thế nào với thất bại và hướng đến tương lai ra sao.
Tôi tiếc cho bóng đá Việt Nam vì lẽ ra họ có thể đem đến AFF Cup 2019.
Một đội hình trẻ, mới mẻ và giàu khát khao hơn.
Việc huấn luyện viên Park Hang-seo đem đến giải đấu những gương mặt cũ khiến thất bại trước Thái Lan.
Làm mọi thứ trở nên khó khăn hơn.
Nếu Việt Nam sử dụng một đội hình trẻ nhằm mục tiêu hướng đến ASEAN Cup.
Hay vòng loại World Cup 2026, mọi thứ ở AFF Cup năm nay sẽ nhẹ nhàng hơn.
Tôi hiểu vì sao Thái Lan tung đội hình mạnh và giàu kinh nghiệm như vậy ở AFF Cup 2019.
Huấn luyện viên Mano Polking chỉ ký hợp đồng ngắn hạn với Liên đoàn bóng đá Thái Lan.
Và ông cần giành chức vô địch.
Voi chiến cũng muốn chinh phục cúp vàng năm nay để lấy lại thể diện.
và tạo đà cho ASEAN Cup hay vòng loại World Cup 2022.
Cuối cùng, tôi cho rằng người hâm mộ Việt Nam nên tiếp tục sát cánh bên đội tuyển quốc gia.
Hãy nhớ rằng đây là đội bóng đã vào đến vòng loại cuối cùng World Cup 2022 khu vực châu Á.
Đừng tạo ra những áp lực không tưởng lên huấn luyện viên và các cầu thủ.
Hãy nhìn vào bức tranh lớn hơn.
Tuyển Việt Nam đang có một thế hệ cầu thủ tài năng và còn nhiều cơ hội phát triển.
Cũng theo Jing, đúng như lời thầy Park, tuyển.
Chia tay AFF Cup 2020 bằng trận cầu tận hiến không hối tiếc.
Vì những điều cần hối tiếc đã xảy ra từ trước đó rồi.
Trận hòa 0-0 ở bán kết lượt về trước Thái Lan khiến tuyển Việt Nam trở thành cựu vương AFF Cup.
Sau hai lượt trận, thầy trò huấn luyện viên Park Hang-seo thua chung cuộc với tổng tỷ số 0-2.
Tuyển Việt Nam đã biến hiệp 1 trận bán kết lượt về thành sàn diễn của lối chơi pressing vũ bão.
Chưa bao giờ đội bóng của chúng ta lại đẩy Thái Lan lùi sâu đến thế.
Phải chống trả vất vả đến thế và tạo ra thế trận áp đảo hoàn toàn đến thế.
Cách nhập cuộc của huấn luyện viên Park Hang-seo cũng mang đến những bất ngờ.
Dù tất cả đều đã biết tuyển Việt Nam phải tấn công, còn Thái Lan lùi phòng ngự.
Đấy là khi Hồ Tấn Tài ở biên phải mới là mũi dứt điểm thường xuyên nhất.
Trong khi cặp tiền đạo Nguyễn Tiến Linh, Hà Đức Chinh làm nhiệm vụ lôi kéo, phá liên kết hàng thủ đối phương.
Nguyễn Quang Hải và Nguyễn Hoàng Đức như thường lệ là những người chơi có nét nhất trên sân.
Làm lu mờ Chanathip, biến Thitifen thành người máy phạm lỗi.
Và mỗi khi hai cầu thủ trên cầm bóng, họ rất nhanh nhìn thấy những khoảng trống để chọc khe cho đồng đội.
Đây có thể là hiệp đấu hay nhất của chúng ta dưới tay thầy Park.
Hay ở khả năng kết nối toàn đội thành một khối gây sức ép.
Hay ở cách di chuyển không bóng tìm cơ hội, hay ở nỗ lực đoạt lại bóng khi lỡ nhịp.
Chúng ta chỉ thiếu bàn thắng để trở thành hoàn hảo, nhưng quan trọng hơn để nuôi hy vọng lật ngược thế cờ.
Buồn thay, đấy lại là cái thiếu cốt tử cho cuộc đấu sống còn.
Vì cái chủ động, cái lấn lướt mà chúng ta có được, một phần cũng là vì Thái Lan đã nhường sân cho chúng ta.
Họ có vốn hai bàn thắng, họ có thể đủng đỉnh, nhẩn nha.
Họ chỉ cần phá lối đá của chúng ta và tận dụng cơ hội khi chúng ta lỡ bước.
Cả hiệp 1, Thái Lan chỉ có đúng một cơ hội ở những phút cuối cùng.
Nhưng nó thực sự mang tính chất sát thương cao.
Nếu thủ thành Trần Nguyên Mạnh không tập trung khép góc.
Chưa biết điều gì đã xảy đến sau cú sút sấm sét của Theerathon.
Lời cảnh báo đó của người Thái cộng với thời gian nghỉ giữa giờ.
Đã làm giảm đi nhuệ khí đáng kể của tuyển Việt Nam.
Nó khiến hiệp hai trôi đi trong tuyệt vọng và bế tắc.
Thầy Park và đoàn quân của ông bất lực trước những vấn đề của chính mình.
Chúng ta phải thẳng thắn thừa nhận đó là một chuỗi những hệ lụy của nhau.
Bóng đá Việt Nam có thể đang gặt hái thành công phần ngọt với những tiến bộ ngoài châu lục.
Nhưng ở chân đế của nó, mọi thứ đang bất ổn.
Trong khi thầy Park mất đi hàng loạt trụ cột như Nguyễn Trọng Hoàng, Hoàng Văn Hậu, Đặng Văn Lâm, Đỗ Hùng Dũng.
Ông không hề có thêm bất cứ sự bổ sung nào đáng kể từ tuyến trẻ.
Những thành viên U23 hiếm hoi mà ông chọn lên tuyển chỉ có thủ môn Nguyễn Văn Toản.
Chấn thương trước AFF Cup và Lê Văn Xuân được chơi khoảng 10 phút đã an bài ở trận này.
Đội tuyển không có nhân tố mới, một phần do bóng đá nội chưa kịp sản sinh ra.
Nhưng một phần cũng do ông Park ít mở lòng đón nhận.
Ông cầm quân chơi các giải đấu lớn nhỏ khác nhau, độ khó cao thấp khác nhau.
Nhưng lực lượng thì hầu như bất biến, nó tạo thành lối mòn.
Mà hiệp 2 gặp Thái Lan cho chúng ta thấy một thực tế phũ phàng, ông đã hết bài.
Trong hiệp 1, tuyển Việt Nam còn lên bóng mạch lạc, nhịp nhàng.
Thì sang hiệp 2, khi Đức Chinh có dấu hiệu bị đau, các miếng đánh của thầy Park nhanh chóng bị đối thủ hóa giải.
Sự xuất hiện của Công Phượng, Văn Toàn không giúp tình hình sáng sủa hơn.
Trong khi Tuấn Anh vào sân chưa được đầy 10 phút đã phải thay ra là thất bại về nhân sự.
Trong tay huấn luyện viên Park Hang-seo không còn những người đủ sắc bén.
Chưa nói đến xuất thần ở những thời điểm then chốt vì nhiều lý do.
Hoặc bị vắt sức quá nhiều, Hoàng Đức, Quang Hải, hoặc thiếu cảm giác thi đấu thường xuyên, Văn Toàn, Đức Chinh, Tấn Tài.
Ông Park cũng đã cố gắng thay đổi chiến thuật để phù hợp với tầm vóc giải đấu.
Nhưng tuyển Việt Nam vẫn còn bỡ ngỡ khi rời bỏ lối chơi phòng thủ.
Phản công chuyển sang tấn công, mà hậu quả nhãn tiền là trận bán kết lượt đi mất cả chì lẫn chài.
Do sai lầm ào ạt phủ đầu người Thái.
Các học trò đã giúp thầy Park thực hiện đúng tâm nguyện, chơi lượt trận về không hối tiếc.
Nhưng đó chỉ là lời an ủi cho những điều hối tiếc nhất đã xảy ra.
Đấy là cuộc chia ly với ngai vàng AFF Cup, là đứt gãy chuỗi thất bại ở Đông Nam Á.
Là nối dài nỗi ám ảnh truyền kiếp với Thái Lan.
Dĩ nhiên, không có đội bóng đá nào cứ đứng trên đỉnh vinh quang mãi.
Mỗi chu kỳ phong độ cũng như thế vận, đi hết thành công sẽ đến thất bại.
Đã có ngọt ngào ắt phải có đắng cay.
Chúng ta chỉ hy vọng lời tạm biệt AFF Cup 2020 sẽ là gáo nước lạnh.
Giúp thầy Park và cả VFF tỉnh lại trước đà xuống dốc của đội tuyển.
Đã 4 năm nay quen bước trên tấm thảm nhung.